Thời điểm cuối năm cũng là thời điểm mà nhiều loại tội phạm gia tăng, đặc biệt là tại các vùng biên giới.
Các cửa khẩu với hành vi ngày càng tinh vi và liều lĩnh. Trước tình hình đó, lực lượng bộ đội biên phòng.
Tỉnh Quảng Bình đã đẩy mạnh công tác trấn áp tội phạm và thu được nhiều kết quả.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là tang vật của một trong những chuyên án dịp cuối năm mà lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Vừa triệt phá thành công hơn 220 kg pháo mà các đối tượng vận chuyển qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Đã bị phát hiện và tịch thu. Còn đây là đối tượng Đinh Xuân Hiên cùng hơn 700 viên đạn là tang vật.
Mà đối tượng vận chuyển từ Lào về Việt Nam. Nếu không được bộ đội biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Kịp thời ngăn chặn để xuất ra thị trường thì hậu quả sẽ rất khó lường.
Hiện tại các công cụ hỗ trợ đã được trang cấp, tuy nhiên cũng không được đồng bộ và đang còn thiếu.
Đặc biệt là các.
Trang công cụ hỗ trợ phục vụ cho công tác phát hiện pháo nổ, vật liệu nổ.
Trong năm 2016, lực lượng biên phòng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo đã tổ chức gần 100 đợt.
Tuần tra kiểm soát khu vực biên giới với hơn 500 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia kiểm tra kiểm soát.
Nhờ đó nhiều loại tội phạm đã bị trấn áp kịp thời, góp phần quan trọng đảm bảo an ninh nơi biên giới.
Trước cái tình hình trên, Đảng ủy, Ban chỉ huy đồn tiếp tục quán triệt.
Các chỉ thị, mệnh lệnh, kế hoạch của cấp trên về công tác biên phòng.
Đồng thời là Đảng ủy, Ban chỉ huy đồn là kịp thời xây dựng những kế hoạch.
Quán triệt đến cán bộ, chiến sĩ tổ chức tốt cái công tác tuần tra kiểm soát bảo vệ biên giới.
Và triển khai bám nắm kịp thời các diễn biến trên địa bàn biên giới.
Để kịp thời xử lý theo đúng cái đối sách chủ trương của Đảng.
trong tháng một năm hai nghìn mười bảy
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo trực tiếp và phối hợp phát hiện xử lý 6 vụ.
Với 6 đối tượng vận chuyển ma túy, 15 vụ với 21 đối tượng vận chuyển pháo.
Vụ vận chuyển thuốc nổ, thu giữ gần 1 kg ma túy, 0,52 kg cần sa.
Hàng nghìn viên ma túy tổng hợp, hơn 400 kg pháo các loại, 47 kg thuốc nổ.
Những thành công này đã và đang góp phần quan trọng trong việc đảm bảo an ninh nơi biên giới.
Cũng như cuộc sống yên bình của người dân.